Tại Quảng Ngãi, chiều qua trên tuyến đường liên xã Trà Phong và Trà Sinh thuộc huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, anh Lê Văn Sáng quê ở tỉnh Thanh Hóa điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 76X3.
Chở theo một phụ nữ. Khi đang đổ dốc đã bất ngờ mất lái lao xuống với độ cao gần 20 mét.
Hậu quả anh Lê Văn Sáng tử vong tại chỗ, còn người phụ nữ bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Đây là đoạn đường cua che khuất tầm nhìn với độ cao gần chục mét.
Trên đoạn đường này thường xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.